Cảnh sát 113 Công an tỉnh An Giang vừa kịp thời giải cứu một người phụ nữ có biểu hiện ngáo đá, cầm kéo dí vào ngực đòi tự sát.
Trước đó vào khoảng 10 giờ ngày 15 tháng 11, Công an phường Mỹ Thới, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang nhận được tin báo của người dân tổ 14 khóm Trung Thạnh, phường Mỹ Thới.
Về việc một người phụ nữ có biểu hiện ngáo đá la hét, cầm kéo dí vào ngực đòi tự sát.
Nhận thấy tình hình phức tạp có thể nguy hiểm đến tính mạng của người phụ nữ, công an phường liên hệ nhờ sự hỗ trợ của lực lượng cảnh sát 113.
Ngay sau khi nhận được tin báo, cảnh sát 113 đã có mặt thuyết phục người phụ nữ nên bỏ kéo xuống nhưng bất thành.
Tuy nhiên, bằng sự mưu trí và kinh nghiệm, lực lượng cảnh sát 113 đã xông vào tước cây kéo trên tay kịp thời, giải cứu người phụ nữ.
Giao cho công an phường xử lý theo quy định. Được biết, người phụ nữ tên là Nguyễn Thị Bé, quê ở huyện Rồng Riềng, tỉnh Kiên Giang.